Tuy nhiên, cho đến nay, vẫn có không ít giáo viên băn khoăn về việc cần làm gì để tạo tính sinh động và thu hút học sinh học trực tuyến.
Chị Ngọc đang soạn giáo án điện tử để chuẩn bị quá trình giảng dạy online cho học sinh lớp 1.
Theo chị Ngọc, đối với học sinh lớp 1, trẻ em thường dễ bị sao nhãng, tính tự giác trong học tập chưa cao.
Bởi vậy, giáo án phải chú tâm về bài giảng như hình ảnh phải đẹp, nội dung bài giảng hấp dẫn, tạo không khí vui tươi cho lớp học.
Ngoài ra, chị Ngọc xây dựng mô hình kiểm tra kiến thức cho học sinh bằng cách đưa ra những câu hỏi ngắn.
Những vấn đề gần gũi với cuộc sống, giúp học sinh dễ liên tưởng, tưởng tượng.

Trực tiếp thì tôi phải chia sẻ rằng là công việc của giáo viên để chuẩn bị được một tiết học trực tuyến.
Nó vất vả hơn rất là nhiều bởi vì chúng tôi phải chuẩn bị từ hình ảnh rất là chi tiết, cụ thể.
Bởi vì sự tương tác giữa cô giáo và học sinh là đã không được trực tiếp rồi.
Vì thế mà bài học mà nhất là đối tượng học sinh nhỏ như lớp 1 thì các em cần phải có những cái hình thức nó phong phú.
Vì thế chúng tôi thường là phải lồng tiếng những cái nhân vật hoạt hình gần gũi với các.
Các em.
Để thu hút được các em vào cái nội dung bài học.
Với sự chuẩn bị chu đáo cùng kinh nghiệm dạy học online trong đợt dịch trước.
Chị Tuyết khá thành công trong việc truyền tải kiến thức cho học sinh.
Theo chị Tuyết, với mỗi tiết học, để thu hút sự chú ý của học sinh.
Chị thường xuyên đặt những câu hỏi đáp, giúp tăng tương tác giữa giáo viên và học sinh.
Thêm nữa, để tăng độ hấp dẫn cho học sinh.
Khi học online, chị Tuyết tận dụng các ứng dụng có sẵn trong các phần mềm họp trực tuyến.
Để tạo không khí vui tươi cho lớp học.
Những trò chơi được lồng ghép khéo léo trong những tiết học.
Không chỉ giúp giải tỏa không khí, áp lực học tập.
Mà còn giúp học sinh có cảm hứng hơn trong việc học.
Mặt khác, chị Tuyết tạo ra thực đơn bài tập.
Từ dễ đến khó để tìm ra những lỗ hổng của học sinh trong việc lĩnh hội kiến thức.
Kết quả của bài học sẽ được đánh giá và gửi về gia đình.
Quy định này đã tạo thói quen và cảm hứng cho học sinh sau mỗi giờ học. Đây là tuần thứ 3 mà các bạn được học. Các con sẽ đã có một tuần làm quen và một tuần học chính thức là từ tuần trước, và tuần này là các con là học từ tuần thứ hai, thì các bạn đã quen dần hơn với.

Tính. Thì lúc đó thì các bạn sẽ cảm thấy rất là hứng thú khi mà vào tham gia tiết học. Chị Mỹ Hạnh ở Cầu Giấy, Hà Nội có hai bé, một bé học lớp 5 và một bé học lớp 1. Trái với cảm giác hoang mang ban đầu,
Đây là năm thứ hai chị Hạnh làm quen với hình thức học online cùng các con.
Tuy nhiên, ở độ tuổi lớp 1, vừa mới tiếp xúc với môi trường học tập.
Tính tự giác chưa cao, chị Hạnh phải hướng dẫn.
Ngồi cạnh kèm, quan sát giúp con tập trung hơn khi ngồi học.
Khi mà cô tổ chức những cái buổi học.
Bạn ấy cũng biết một số thao tác.
Nhưng bạn ấy cũng có thể mở ứng dụng này.
Hoặc là bạn ấy cũng có thể tắt mở mic.
Ngồi khoanh tay.
Hoặc là chờ cô gọi phát biểu vân vân.
Nhưng mà bạn ấy thì đúng là ở tuổi mầm non nên là.
Khi mà bạn ngồi học thì mình luôn luôn phải ngồi bên cạnh.
Bởi vì các bạn ấy không thể tập trung hết toàn bộ cái thời gian của cô.
Để cái buổi học của cô thành công thì thực sự là cần sự hỗ trợ của phụ huynh.
Học tập trực tuyến là giải pháp thích hợp để học sinh tiếp thu kiến thức.
Trong thời điểm dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, hiệu quả của quá trình này bị hạn chế.
Bởi thời gian và không gian tương tác, công nghệ và điều kiện của mỗi gia đình.
Giáo viên thì cũng đã có được một cái năm học với cái kinh nghiệm để chuyển đổi số rồi.
Thế nhưng mà với những cái học sinh lớp 1 thì cũng khá là nhiều các thầy cô cũng sẽ còn bối rối.
Chúng ta cũng phải hiểu là như thế này.
Đây là cái thời điểm mà không phải là chúng ta cứ lấy cái thời gian học dài ra.
Để mà coi như là giúp cho các con có nhiều kiến thức đâu.
Mà cái quan trọng là thời gian học thì nó ngắn thôi.
Rồi mỗi một cái hoạt động mà cô dạy cho các con ấy.
Để cho các con phải tập trung nghe rồi tập trung nhìn.
Thì chỉ tầm khoảng.
10 đến 15 phút thôi, tại vì sức chú ý của các bạn nó chỉ đến mức thế thôi.
Sau đó thì cô lại cho một cái hoạt động để giúp cho các con đứng dậy.
Vận động theo nhạc này, hoặc chơi đố ô chữ này.
Hoặc là thủ công hay là làm cái gì đấy.
Để cho nó cân bằng giữa cái hoạt động là cứ phải tương tác nhìn cái màn hình và những cái hoạt động khác.
Học trực tuyến là một phương pháp mới mẻ, đặc biệt là với các học sinh cấp 1.
Bởi vậy, ngoài việc tăng tính hấp dẫn trong giảng dạy của thầy cô giáo.
Thì sự hỗ trợ của cha mẹ cũng vô cùng quan trọng.
Để con em học tập hiệu quả nhất, các bậc phụ huynh cần lưu ý.
Lựa chọn cho con không gian học tập riêng biệt, yên tĩnh, thoáng mát, đầy đủ ánh sáng.
Luôn cùng con chuẩn bị đồ dùng học tập, sách vở trước khi tham gia lớp học.
Luôn theo sát quá trình học tập để kịp thời hướng dẫn, nhắc nhở và động viên con.
Trong quá trình học, để tạo hứng thú cho con.
Cha mẹ cũng nên kiểm soát cảm xúc, tránh quát mắng, trừng phạt.